Trước thềm giải đấu World Cup ở Qatar, không khí bóng đá lúc này đã tràn ngập khắp phố phường quốc gia Nam Mỹ này.
Người dân Brazil đang háo hức trang trí đường phố để chuẩn bị chào mừng sự kiện thể thao được mong chờ nhất hành tinh.
Ở ngoại ô thành phố Rio de Janeiro, người dân bắt đầu lấy sơn và giấy màu để trang trí đường phố bằng màu vàng và xanh.
Những màu sắc đặc trưng của lá cờ Brazil. Trang trí đường phố để chuẩn bị cho World Cup.
Là một truyền thống kéo dài khắp đất nước, một trong những nhà vô địch lớn nhất của giải bóng đá quốc tế với 5 lần vô địch.
Bất chấp những khác biệt về quan điểm chính trị hay tư tưởng, khi World Cup đến, tất cả mọi người dân đều đoàn kết và thống nhất bởi chúng tôi là một và cùng cổ vũ cho đội tuyển của đất nước mình.
Chúng tôi là những người Brazil và dù có rất nhiều khó khăn, vất vả, quá nhiều lo toan, nhưng vẫn luôn có một khoảng trống để có thể ăn mừng World Cup.
Ở Guapimirim, người dân địa phương có thói quen tổ chức một cuộc thi, trong đó những người hàng xóm tự tổ chức để trang trí và sơn đường phố của họ và cạnh tranh với những người khác để giành giải thưởng.
Trước đó, ông Walter Mee đã từng giành chiến thắng một lần trong cuộc thi trang trí này và ông hy vọng sẽ lặp lại thành tích đó.